Ban đầu chỉ có 220 thành viên, giống điều lệ khoảng 1 tỷ đồng.
Đến nay hợp tác xã đã lớn mạnh với hơn 300 thành viên.
Theo đó, vốn điều lệ cũng tăng hàng năm.
Đặc biệt, từ khi hợp tác xã được địa phương hướng dẫn hoạt động theo luật hợp tác xã kiểu mới.
Đã giúp mọi hoạt động dịch vụ đi vào nề nếp, hiệu suất hiệu quả mang lại khá rõ nét.
Cụ thể, qua một năm hoạt động, ngoài lợi ích trong mua vật tư đầu vào, bán nông sản giá cao.
Bà con xã viên còn được chia lợi nhuận trên cổ phần mình đóng góp.